Tại hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2010-2020 của thành phố Hải Phòng vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhận định.
Hải Phòng đã thành công trong việc huy động các nguồn lực xã hội để thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Trong tổng nguồn lực huy động gần 47.000 tỷ đồng thì có tới 45% là huy động từ xã hội.
Sau 10 năm thực hiện chương trình nông thôn mới đã tạo sự chuyển biến cả về lượng và chất đối với Hải Phòng.
Là địa phương xuất phát sâu trong xây dựng nông thôn mới, Hải Phòng đã nhanh chóng đạt được những kết quả cơ bản.
Hết năm 2019, 100% số xã cơ bản đạt chuẩn nông thôn mới, vượt trước một năm so với kế hoạch của thành phố.
Và chỉ tiêu của Thủ tướng Chính phủ giao, cao hơn bình quân chung cả nước 50.
Trước một nhiệm vụ chính trị rất nặng nề, Đảng bộ, chính quyền thành phố Hải Phòng.
Đã coi đây là nhiệm vụ trọng tâm xuyên suốt cả hai nhiệm kỳ 11-15 và 16-20, đặc biệt là nhiệm kỳ.
Với việc Thành ủy Hải Phòng đã ban hành chương trình hành động, nhiều nghị quyết quan trọng.
Nhiều chương trình hành động cụ thể để quyết tâm phát triển nông nghiệp nông thôn và nông dân.
Đây là một sự tiến bộ rất đáng mừng. Nhiều chỉ.
Tiêu chí đạt ở mức cao hơn so với chuẩn nông thôn mới của Trung ương và trung bình cả nước.
Như đường giao thông, trục thôn xóm, nội đồng được bê tông hóa.
Trung ương chỉ cần nêu là cứng quá thôi.
Tỷ lệ diện tích đất nông nghiệp tưới tiêu chủ động đạt 100%.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, Thủ tướng cũng chỉ ra những hạn chế trong sản xuất nông nghiệp nói riêng.
Kinh tế nông thôn nói chung còn nhỏ bé, phân tán về quy mô, phát triển dưới tiềm năng, lợi thế.
Sản xuất nông nghiệp nhiều nơi vẫn còn nhỏ lẻ, manh mún.
Chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm còn là mối lo ngại của người tiêu dùng.
Chưa có nhiều mặt hàng nông sản có thương hiệu mạnh.
Môi trường nông thôn còn nhiều lo lắng, nhất là rác thải, nguồn nước và ven biển.
Nhất là rác thải nhựa, là an ninh nông thôn.
Cần được củng cố tăng cường.
Đảm bảo sự yên lành cùng với việc củng cố hệ thống chính quyền, đoàn thể cơ sở đủ mạnh.
Cho việc quản lý xã hội, phát triển sản xuất, đảm vệ an toàn cho người dân ở nông thôn thành phố.
Xây dựng nông thôn mới là một cuộc cách mạng to lớn, lâu dài.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu cần xây dựng một nền nông nghiệp đặc trưng.
Tận dụng triệt để cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Xây dựng nông thôn mới giai đoạn tiếp theo.
Phải gắn với tôn tạo.